Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên xét xử sơ thẩm vụ án vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đầu tư và Phát triển Việt Nam, Công ty Cổ phần Chăn nuôi Bình Hà.
Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ Trung Dũng.
Hai bị cáo trong vụ án này bị cáo buộc đã gây thất thoát hơn 1.600 tỷ đồng.
Trong phiên chiều, đại diện Viện Kiểm sát tiếp tục đọc cáo trạng.
Theo đó, trong khoảng thời gian từ năm 2011 đến năm 2016, lợi dụng chức trách được giao.
Ông Trần Bắc Hà đã chỉ đạo cấp dưới tại BIDV và BIDV chi nhánh Hà Tĩnh, chi nhánh Hà Thành.
Cho công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng vay trái quy định, gây thất thoát cho BIDV số tiền đặc biệt lớn là 1.664 tỷ đồng.
Trong quá trình giải ngân, BIDV đã không kiểm soát được dòng tiền có được sau kinh doanh.
Để các cổ đông sử dụng vốn vay không đúng mục đích thông qua các nhà thầu chiếm đoạt và chiếm dụng tiền giải ngân của BIDV. Tại thời điểm cơ quan tố tụng truy tố.
Công ty Bình Hà và công ty Trung Dũng đã dừng hoạt động do thua lỗ.
Sau khi ngân hàng đã xử lý tài sản bảo đảm thu nợ, hiện còn hơn 260 tỷ, doanh nghiệp không có khả năng thanh toán.
Trong phần thủ tục phiên tòa hôm nay, luật sư của bị cáo Trần Lục Lang, nguyên Phó Tổng Giám đốc BIDV.
Đã cung cấp chứng cứ về việc dự án của công ty Bình Hà đã tái hoạt động, tái cơ cấu.
Những khoản tiền đầu tiên của đối tác.
Đã đem lại dòng vốn, chuyển tiền về tài khoản BIDV.
Theo luật sư, đây là thông tin mới có tác động trực tiếp tới vụ án.